Chuyển sang một thông tin về giáo dục, thưa quý vị, vào ngày hôm nay mùng 8 tháng 7.
Hơn 1 triệu thí sinh của cả nước bước vào ngày thi thứ hai.
Cũng là ngày thi cuối cùng của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Buổi sáng thì thí sinh thi bài tổ hợp khoa học tự nhiên là vật lý, hóa học, sinh học.
Và khoa học xã hội gồm các môn lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Đối với thí sinh hệ giáo dục phổ thông và môn lịch sử, địa lý đối với thí sinh hệ giáo dục thường xuyên.
Buổi chiều thì thi bài ngoại ngữ. Và sau đây sẽ là tổng hợp của phóng viên thời sự.
Cũng giống như hai thi môn trước đó là ngữ văn và toán.
Hầu hết thí sinh đánh giá đề khó hơn, có tính phân hóa.
Em thi tổ hợp khoa học tự nhiên lý hóa sinh ạ.
Và em đánh giá đề năm nay là khó hơn hẳn so với 2 năm trước.
Còn 9 lên 10 thì sẽ là khó, bởi vì đề năm nay nó các câu nâng cao nó vẫn nhiều hơn.
Kỳ thi Trung học phổ thông 2022 có sự khác biệt so với 2 năm trước đó.
Dù dịch Covid vẫn còn, thế nhưng được tổ chức vào một đợt.
Trên cả nước có 38 thí sinh là F0 tham gia thi và được bố trí ở những phòng riêng như thế này.
Phòng thi vẫn phải đủ 2 cán bộ coi thi và tại khu vực này có thêm một cán bộ giám sát.
Đồng thời chúng tôi cũng yêu cầu nhân viên y tế là đặc biệt là quan tâm hơn.
Nhưng cũng không ảnh hưởng đến tâm lý của thí sinh.
Ngày thi thứ hai, thời tiết tại nhiều tỉnh thành phố khá thuận lợi.
An ninh an toàn cho các điểm thi được đảm bảo.
Đặc biệt, việc siết chặt kỷ luật từ giám thị để tránh hiện tượng như lộ lọt đề thi.
Hơn nữa, tổ hợp ba môn thi liền nhau, thời gian chuyển các môn chỉ có 10 phút.
Tránh những bất cập xảy ra.
Các thầy các cô vẫn phải tinh ý và phải kiểm soát.
Chứ nếu tránh tình trạng mà chưa hết giờ mới đề đấy bị lộ.
Lọt ra ngoài thì cái vấn đề dù một chi tiết nhỏ cũng phải nhấn mạnh với các thầy cô.
Kỳ thi Trung học phổ thông đã khép lại, kết quả còn ở phía trước.
Nhưng hàng triệu thí sinh đã có thể thở phào nhẹ nhõm.
Vì đã bước qua một trong những thử thách lớn của cuộc đời.
Không còn những áp lực, những buổi ôn bài tới khuya.
Giờ đây, các em cần chuẩn bị một tinh thần thoải mái.
Để sẵn sàng bước sang một trang mới trên hành trình tương lai của mình.